Thí sinh nên cân nhắc kỹ trước khi thay đổi nguyện vọng. Thưa quý vị và các bạn, hôm qua phát biểu trong phiên bế mạc Hội nghị thượng đỉnh G20 với tư cách là nước chủ nhà APEC 2017, Thủ tướng Nguyễn Xuân

tôi nghĩ rằng là cái đó là cái mà cũng là một cái sức hút thu hút đối với cả các em học sinh

dài hàng trăm triệu đồng

Đường huyết mạch của xã gây ảnh hưởng lớn đến giao thông và 13 trên tổng số 56 hộ dân, buộc chính quyền địa phương phải di rời khẩn cấp các hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm. Theo lãnh đạo địa phương, vết nứt ở thôn Sa Lì thuộc km 61 đường DT 176 từ Minh Ngọc đi Mâu Duệ, vết nứt đã ảnh hưởng đến 13 hộ dân, xã đã làm báo cáo gửi huyện và tỉnh. Trước đây hiện tượng nứt lún mặt đường xã đã xảy ra nhưng chỉ nứt khoảng từ 20 tới 25 cm. Do mấy ngày nay mưa liên tục khiến cho vết nứt ngày càng rộng ra, hiện nay vết nứt rộng khoảng hơn 1,2 m.
Và trong ngày 7 tháng 7, chính quyền địa phương đã phải di rời khẩn cấp các hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Lãnh đạo huyện Yên Minh đề nghị hạt giao thông số 4 là đơn vị quản lý tuyến đường khẩn trương phối hợp đặt cắm các loại biển thông báo điểm sụt lún, sạt lở để cảnh báo cho người dân tham gia giao thông, cấm các loại xe có trọng tải lớn, xe ô tô đi qua khu vực nguy hiểm.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Ngam La thành lập ngay tổ công tác đến tuyên truyền vận động các hộ gia đình di rời người và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Vào khoảng 12 h 30 phút ngày 8 tháng 7, trên địa bàn xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, một thanh niên đã bị nước cuốn trôi mất tích khi bơi qua sông Nậm Rốm.
Thông tin ban đầu nạn nhân là Tẩn Cao Quý, 17 tuổi, trú tại đội 14, bản Pa Lếch, xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên.
Vào thời điểm nêu trên, Tẩn Cao Quý cùng nhiều bạn khác đi chăn trâu gần bờ sông Nậm Rốm, sau đó bơi qua sông.
Do những ngày qua mưa nhiều, mực nước lưu vực sông Nậm Rốm dâng cao nên khi bơi ra giữa sông, Quý đã bị đuối nước và bị nước cuốn trôi.
Nhận được thông tin, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên đã huy động lực lượng phối hợp với Lữ đoàn 82 và chính quyền các xã Thanh Chăn.
Thanh Yên, huyện Điện Biên tổ chức rà soát tìm kiếm nạn nhân. Tuy nhiên đến 18 giờ 30 phút cùng ngày vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.
Sau khi truyền hình nhân dân phản ánh về sự cố rò rỉ nước qua thân đập hồ chứa nước thủy lợi La Bách tại huyện miền núi Sông Hinh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã có văn bản chỉ đạo địa phương này theo dõi chặt chẽ diễn biến, chủ động thông tin, cảnh báo cho người dân ở hạ du biết để phòng tránh, nghiêm cấm người và gia súc đi lại trên mái đập. Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trương khảo sát, đánh giá hiện trạng, xác định nguyên nhân để lập hồ sơ thiết kế, có giải pháp xử lý và khắc phục khẩn cấp sự cố thấm qua thân đập hồ chứa nước La Bách trước mùa mưa lũ năm 2017. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, đập phía hạ lưu hồ chứa nước La Bách bị thấm nước với chiều dài hơn 230 m, chiếm khoảng 1/3 chiều dài thân đập, có đoạn nước chảy thành dòng và bị sụt lún nghiêm trọng gây mất an toàn. Tại khu vực biển Đông Nam Hòn Khoai, Cà Mau, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa phát hiện và tiến hành kiểm tra tàu Thái Lan và tàu cá Việt Nam đang sang mạn dầu trái phép không rõ nguồn gốc.
Tàu cá Thái Lan số hiệu Bright Sky 777 do ông Sujin Ketkun làm thuyền trưởng đang vận chuyển hơn 300.000 lít dầu đeo.
Trên tàu có 9 thuyền viên, trong đó có 4 thuyền viên mang quốc tịch Thái Lan, 4 thuyền viên mang quốc tịch Campuchia, một thuyền viên mang quốc tịch Lào.
Qua kiểm tra cho thấy.
Các đối tượng nước ngoài đang sang mạn dầu sang tàu cá Việt Nam số hiệu BT 98144 TS.
Toàn bộ số dầu trên đều không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ phương tiện, dẫn giải tàu vi phạm về Phú Quốc để tiếp tục điều tra, xác minh và làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa bắt giữ Nguyễn Xuân Trường sinh năm 1960.
Hộ khẩu thường trú tỉnh Thái Bình, là đối tượng bị công an tỉnh Sơn La truy nã 19 năm về hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo hồ sơ vụ án, năm 1997, đối tượng Trường bị Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 23 tháng 4 năm 1998, khi đang chấp hành án phạt, Trường trốn khỏi nơi giam giữ. Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Trường lẩn trốn nhiều nơi, sau đó vào Bình Dương. Đêm ngày 7 tháng 7, các trinh sát của phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt giữ Trường khi đối tượng này đang trốn tại khu phố Đông Triều, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Hiện công an tỉnh Bình Dương đang làm thủ tục bàn giao đối tượng cho công an tỉnh Sơn La xử lý.
Trở lại với một số thông tin quốc tế.
Tiếp tục với những nỗ lực hòa giải cuộc khủng hoảng vùng Vịnh hay là lệnh ban bố.
Tình trạng khẩn cấp do cháy rừng mất kiểm soát ở Canada là những thông tin đáng chú ý mà chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Trong phần cuối của chương trình thời sự ngày hôm nay.
Ngoại trưởng Anh Boris Johnson vừa kêu gọi các nước Ả Rập chấm dứt việc cô lập Qatar nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng vùng vịnh.
Tuyên bố được đưa ra trong cuộc gặp giữa ông Johnson và người đồng cấp Kuwait Khalid al-Sabah.
Hiện Kuwait đang đóng vai trò trung gian hòa giải cuộc khủng hoảng giữa Qatar với các nước Ả Rập và vùng Vịnh.
Ngoại trưởng Anh khẳng định.
Điều cần thiết hiện nay đó là giảm thiểu căng thẳng, tiến tới đối phó với việc tài trợ cho chủ nghĩa khủng bố trong khu vực.
Và chấm dứt sự phong tỏa với Qatar.
Ông Boris Johnson cũng cho rằng không có khả năng tình hình hiện nay leo thang thành xung đột quân sự.
Cảnh sát Italia thông báo vừa bắt giữ một đối tượng người Chechnya với cáo buộc chiến đấu cho IS.
Và tham gia một vụ tấn công đẫm máu nhằm vào các nhà báo ở Grozny.
Ngoài ra, đối tượng trên còn bị cáo buộc đào tạo và tuyển mộ các phần tử người nước ngoài.
Để thực hiện các âm mưu đánh bom liều chết ở châu Âu và Trung Đông.
Trong số các học trò của tên này có hai người Albany và một người Nga.
Cả ba đối tượng này đã bị trục xuất khỏi Italia do bị cho là đe dọa đến an ninh quốc gia.
Tỉnh British Columbia của Canada vừa phải ban bố tình trạng khẩn cấp và ra lệnh sơ tán hàng nghìn hộ gia đình.
Khi các đám cháy rừng tại đây bắt đầu có dấu hiệu vượt khỏi tầm kiểm soát.
Toàn tỉnh hiện có 138 đám cháy lớn nhỏ các loại.
Nhiều đám cháy đã vượt khỏi tầm kiểm soát.
Buộc phải sơ tán khẩn cấp một sân bay, hai bệnh viện, một thị trấn và hàng trăm nhà dân.
Một trung tâm tiếp nhận đã được thiết lập để hỗ trợ những người đi sơ tán.
Hàng chục lính cứu hỏa và máy bay trực thăng đang nỗ lực khống chế ngọn lửa tiếp tục lan về phía khu dân cư.
Thời tiết khô nóng và không mưa kéo dài trong nhiều ngày.
Cộng thêm sét đánh và lửa trại là các nguyên nhân chính gây ra những đám cháy rừng lớn ở British Columbia trong những ngày vừa qua.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình nhân dân.